Không cần đến xứ sở Nhật Bản hay thành phố sương mù Đà Lạt.
Những ngày này, ngay tại khu du lịch sinh thái quốc gia Măng Đen, huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.
Du khách cũng có thể chiêm ngưỡng hoa mai anh đào khoe sắc.
Được mọi người nhắc đến là mảnh đất bảy hồ ba thác.
Với khí hậu quanh năm mát mẻ thuận lợi, thích hợp cho việc trồng và phát triển các loại rau hoa xứ lạnh.
Huyện Con Plong còn trồng thêm loại hoa mai anh đào. Đây cũng là dịp hoa mai anh đào đang nở rộ.
Vì vậy hàng ngày tại Măng Đen đã có hàng nghìn lượt du khách đến tham quan.
Chụp hình, thưởng lãm vẻ đẹp của loài hoa này.
Theo huyện Con Plong cho biết, thì trên địa bàn huyện có khoảng 30 đến 50 ngàn cây hoa mai anh đào.
Bên cạnh đó, huyện cũng đang nhân rộng diện tích trồng hoa mai anh đào.
Để khi nhắc đến Măng Đen là du khách nghĩ ngay đến hoa mai anh đào.